Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sau khi đi vào phía Bắc Biển Đông, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão.
Đây là cơn bão số 3 trong năm 2018, tên quốc tế là Sơn Tinh.
Vị trí tâm bão cách đảo Luzon, Philippines khoảng 250 km về phía tây hơi chếch bắc.
Lúc này bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Ngày và đêm nay, bão Sơn Tinh di chuyển nhanh với vận tốc 35 km một giờ.
Sáng ngày 18 tháng 7, tâm bão ở phía tây bắc đảo Hải Nam, cách bờ biển các tỉnh Hải Phòng đến Hà Tĩnh khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm đạt cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Ảnh hưởng của bão, Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, mưa rông mạnh, gió bão mạnh dần lên cấp 8.
Vịnh Bắc Bộ từ gần sáng và ngày 18 tháng 7.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Trong khoảng ngày 19 đến 20 tháng 7, bão tiếp tục di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 đến 30 km.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh ven biển Đông Bắc, Đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.